Trong ngày hôm nay thì cả nước có 18.567 người được công bố khỏi bệnh, 318 ca tử vong.
Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế tối ngày hôm nay cũng cho biết có thêm 11.575 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó thì Bình Dương với 4.868 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 3.934 ca.
Chỉ sau 4 ngày khẩn trương triển khai cho đến hôm nay thì thành phố Hồ Chí Minh đã thành lập được
Trạm y tế lưu động tại tất cả các phường xã trên địa bàn thành phố.
Bên cạnh việc chăm sóc hỗ trợ người mắc covid 19 điều trị tại nhà, trạm y tế lưu động còn thăm khám.
Và hỗ trợ cho người bệnh không mắc covid 19 cũng như tiêm phòng cho người dân khi có yêu cầu.
Còn tại Hà Nội thì từ 12 h đến 18 h ngày hôm nay 26 tháng 8 thì Hà Nội ghi nhận 33 ca mắc mới tại cộng đồng.
Như vậy, tính từ 18 h ngày 25 tháng 8 đến 18 h ngày 26 tháng 8, Hà Nội ghi nhận 66 ca mắc mới.
Trong đó thì ghi nhận 56 tại cộng đồng, ghi nhận 10 ca tại khu cách ly.
Trước tình hình phức tạp của dịch Covid 19 trên địa bàn quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Phường Nhân Chính đã tạm dừng hoạt động chợ Nhân Chính do có liên quan đến trường hợp dương tính với SARS CoV 2.
Đã đi chợ trong vòng 2 tuần qua.
Thưa quý vị, cùng với các giải pháp cấp bách trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thành phố Hà Nội đã đưa vào vận hành tổng đài một.
Đây là kênh thông tin kết nối tiếp nhận phản ánh giải đáp kiến nghị của công dân tổ chức trên địa bàn thành phố.
Xung quanh công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Dù mới đi vào hoạt động chính thức nhưng tổng đài 1022 đã tiếp nhận hơn 2.000 cuộc gọi phản ánh của người dân.
Cháu sẽ nói lại cái nội dung của cô một chút nhé.
Cô phản ánh cái thái độ làm việc của nhân viên y tế ở phòng khám đa khoa 182 Lương Thế Vinh ở Thanh Xuân đúng không ạ?
Khi mà cô đến đây để làm cái test xét nghiệm đúng không ạ?
Đến test xét nghiệm và test nhanh Covid.
Có yêu cầu là.
Có yêu cầu nhân viên.
Nên.
Nên xịt khử khuẩn tay. Tuy nhiên là nhân viên ở đây không thực hiện đúng không ạ?
Đây chỉ là một trong rất nhiều nội dung cuộc gọi mà tổng đài 1022 tiếp nhận trong ngày.
Nhiều nội dung về sai phạm trong phòng chống dịch covid mười chín như tụ tập đông người, không đeo khẩu trang, tập thể dục nơi công cộng.
Trong thời gian qua đều được người dân phản ánh rất kịp thời đến tổng đài.
Ngay lập tức, những thông tin được các điện thoại viên chuyển ngay.
Đến các đơn vị chức năng của quận huyện xã phường để kịp thời xử lý.
Những cuộc gọi này thì có những cái việc khẩn cấp.
Ví dụ ngay giờ phút này có người dân phản ánh là chỗ này đang tụ tập ăn nhậu.
Chẳng hạn thế. Bây giờ rất là hay là người dân giám sát người dân với nhau.
Ngay lập tức cái tin nhắn đấy được gửi xuống cho các chủ tịch các quận huyện mà liên quan đến vấn đề đó.
hiện tổng đài một nghìn hai mươi hai
1022 có bốn nhánh.
Nhánh 1 được kết nối đến trung tâm cấp cứu 115.
Nhánh 2 kết nối đến Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Nhánh 3 kết nối đến mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Nhánh 4 kết nối đến Sở Thông tin và Truyền thông để phản ánh về vi phạm phòng chống dịch covid mười chín.
Bên cạnh đó, tổng đài cũng tiếp nhận và hỗ trợ công dân nhiều nội dung liên quan đến đăng ký lưu thông hàng hóa thiết yếu.
Hướng dẫn khai báo y tế, đăng ký tiêm vaccine, các chính sách hỗ trợ với các đối tượng khó khăn do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Chúng tôi còn tiếp nhận rất nhiều những cái thông tin khác về y tế và các cái thông tin phản ánh khác.
Ví dụ như là tiêm vaccine này, rồi là các cái như là cái luồng xanh để đi vào Hà Nội hoặc là thủ tục ra vào Hà Nội.
Chúng tôi sẽ căn cứ trên các cái văn bản của Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Để hướng dẫn cho công dân giải đáp những cái.
Thắc mắc của công dân trong cái khả năng mà mình có thể giải đáp được.
Không chỉ tiếp nhận phản ánh của người dân liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Tại tổng đài còn có đội ngũ trực camera giám sát giao thông và các khu cách ly F F1 của thành phố.
Với camera ở các khu cách ly như là Đền Lừ, Phenikaa, Thượng Thanh với là F0.
Còn F1 thì hiện tại đang kết nối được 28 trên 36 các khu cách ly F1 của thành phố.
Về đây. Hàng ngày tôi cũng báo cáo lên thành phố.
Thì báo cáo là về các hiện trạng như là có người tụ tập đông và ở các phòng hay là hành lang, người dân mới đi tập thể dục.
Với 18 cán bộ, mỗi kíp trực có 6 người chia làm 3 ca trực, hoạt động 24 trên 7.
Tiếp nhận và giải đáp những vấn đề mà người dân góp ý phản ánh.
Tổng đài 1022 bước đầu đã trở thành một cầu nối hiệu quả giữa người dân với chính quyền thành phố.
Theo thống kê 5 ngày hoạt động song song hai hệ thống Sở Thông tin và Truyền thông.
đã tiếp nhận hai tám mươi tám quốc gia

Trong đó đã giải đáp và xử lý 1.581 cuộc gọi tin nhắn.
Chuyển 507 phản ánh để các quận huyện xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, chăm lo đời sống nhân dân, đảm bảo an sinh xã hội là một nhiệm vụ cấp bách.
Được Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đặt ra hiện nay.
Với vai trò là lực lượng nòng cốt ở tuyến đầu chống dịch.
Lực lượng công an tại 56 xã phường đã tăng cường các hoạt động.
Việc làm giúp đảm bảo đời sống và chăm lo sức khỏe cho nhân dân.
Đây cũng là mục tiêu hướng đến thực hiện có hiệu quả phong trào thi đua đặc biệt.
Lực lượng công an thành phố Đà Nẵng lá chắn chống dịch covid mười chín.
Đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Khu dân cư Hà La, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu.
Đây là khu dân cư mới, chưa có ban điều hành tổ dân phố.
Nên mọi việc chăm lo đời sống của 40 hộ với 125 khẩu đều đến tay cảnh sát khu vực.
Hàng ngày, Thượng úy Nguyễn Thanh Lam phải quần quật từ sáng đến tối.
Mới có thể giải quyết từng đơn đặt hàng của người dân.
Tuy không thông thạo với việc đi chợ hộ như thế này.
Nhưng Thượng úy Lam luôn nêu cao trách nhiệm vì dân mà cố gắng.
Trong cái đợt dịch Covid này thì vì không có ban điều hành ở thành phố nên.
Tôi là phải trực tiếp đến nhận đơn đặt hàng của các người dân.
Và đi mua và cho các người dân giao.
Nhà cho các hộ dân ở đây.
Tuy là cái việc là cán đáng thêm cái việc là đi chợ và mua hàng hóa lương thực cho người dân.
Thêm một chút khó khăn nhưng đây là tôi cũng thấy là một việc nhỏ.
Nhưng mà rất là vui vì người dân ra chấp hành rất là tốt.
Đà Nẵng tiếp tục áp dụng thêm 10 ngày phong tỏa cứng.
Như vậy, người dân phải thực hiện nguyên tắc ai ở đâu thì ở đó trong 20 ngày.
Cuộc sống sinh hoạt của người dân có thể sẽ không thoải mái.
và gặp nhiều người
Nhiều bất tiện, nhất là nhu cầu về nhu yếu phẩm.
Vì vậy, công an 56 xã phường hiện nay đều duy trì mô hình ứng trực 24 trên 24.
Qua các kênh thông tin, tham gia cung ứng, vận chuyển nhu yếu phẩm và thuốc men.
Khi dân cần bằng nhiều cách làm khác nhau.
Bà con nhân dân rất là khó khăn.
Chúng tôi đã chia sẻ một phần khó khăn với bà con bằng cách là phối hợp các tổ Covid cộng đồng.
Những đồng chí bí thư chi bộ, tổ trưởng tổ dân phố.
Là vận chuyển các thực phẩm thiết yếu, lương thực, thực phẩm đến tận nhân dân.
Để cho nhân dân họ yên tâm, phấn khởi, thực hiện tốt cái mục tiêu là ai ở đâu ở yên tại đấy.
Đoàn thanh niên công phường đã vận động mạnh thường quân ở địa bàn và anh em.
Dùng một ngày lương của mình để chi ra để mua những xuất quà cho những cái hộ khó khăn trên địa bàn phường.
Trong đó đã vận động và được.
50 suất quà cho những hộ khó khăn và những hộ mà trọ trên địa bàn phường.
Bằng nhiều hình thức khác nhau, lực lượng công an cơ sở đang ngày đêm nỗ lực bám sát địa bàn.
Làm tốt công tác nắm hộ, nắm người, mỗi cán bộ chiến sĩ phải gánh vác thêm trách nhiệm.
Phải nỗ lực gấp 2, gấp 3 sức lực của mình để đáp ứng nhu cầu bức thiết chăm lo đời sống của từng người dân.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 kéo dài thì người.
Nuôi cá tra trên địa bàn huyện Châu Phú của tỉnh An Giang gặp phải không ít khó khăn. Thức ăn khó.
Đầu ra cũng khó, thu nhập bị sụt giảm nghiêm trọng. Quyết tâm không để ai bị bỏ lại phía sau trong.
Thời điểm dịch bệnh xảy ra, tuổi trẻ công an tỉnh An Giang lại tiếp tục giúp đỡ người dân. Gần 30 tấn cá.
Được thu mua đã kịp thời được phân phát đến tay những hộ nghèo bị ảnh hưởng nặng nề do dịch Covid 19.
Đó là sự sẻ chia rất đỗi ấm áp.
Năm giờ sáng, cơn mưa nặng hạt không cản bước.
Những chiến sĩ công an xuống tận vùng nuôi, trực tiếp hỗ trợ bà con kéo lưới, thu hoạch cá.
Mưa càng lớn, anh em càng nỗ lực nhiều hơn. Những mẻ cá lấp lánh, niềm vui của bà con sẽ.
Cùng với hơn 200 tấn gạo và rau củ quả là món quà ý nghĩa mà các mạnh thường quân dành tặng.
Cho những người khó khăn do dịch.
Cá nuôi rất là khó khăn, đầu ra cũng khó mà đầu thức ăn nó cũng khó. Mà nhờ bây giờ nhờ được.
Có cái chính quyền, công an, lực lượng để mua, để cứu trợ cho tiếp cho người dân thì chị cũng vui mừng.
Kịp thời hỗ trợ được cái nguồn đầu ra nguyên liệu của từ phía doanh nghiệp, đó là thủy sản. Thứ hai.
Đó là kịp thời là hỗ trợ được cung cấp những cái nguồn thực phẩm sạch, tươi sống đến cho bà con.
Cái khu vực bị phong tỏa do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19 tại địa phương.
Kịp thời có mặt, kịp thời sẻ chia.
Sự hiện diện của sắc xanh quân phục càng khiến người dân thêm vững tin.
Đó cũng là hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ.